Nhằm tiếp nối các hoạt động thuộc chuỗi hội nghị quan chức cấp cao năng lượng ASEAN lần thứ 38.
Sáng nay, Hội nghị Bộ trưởng ASEAN Cộng 3 về năng lượng lần thứ 17 đã diễn ra tại Hà Nội.
Bộ trưởng trưởng đoàn các nước ASEAN, Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản khẳng định cam kết theo đuổi.
Các biện pháp phục hồi kinh tế bền vững sau đại dịch trong những lĩnh vực năng lượng.
Bằng cách tăng cường quan hệ đối tác và đổi mới hướng tới an ninh năng lượng.
Năng lượng chuyển đổi và khả năng phục hồi năng lượng.
Đại dịch COVID-19 đã dẫn đến những thách thức chưa từng có đối với ngành năng lượng trong khu vực.
Như nhu cầu điện giảm, cắt giảm các dự án thăm dò và lọc dầu và những chậm trễ trong phát triển dự án năng lượng tái tạo.
Chính vì vậy, quá trình chuyển đổi năng lượng trong ASEAN Cộng 3 không chỉ tập trung từ nhiên liệu hóa thạch.
Sang năng lượng tái tạo mà cần lựa chọn năng lượng sạch, bền vững, ứng dụng công nghệ hướng tới khả năng phục hồi sau dịch.